Và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến vụ bé gái ở Thạch Thất tử vong sau 2 tháng điều trị tích cực tại bệnh viện Sanpon. Đây là thông tin rất sốc trong những ngày giữa tháng 3 này. Được biết, em đã không qua khỏi và rời xa cõi tạm vào tối nay 12 tháng 3. Cụ thể, tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi, người trực tiếp điều
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bé nhập viện trong tình trạng tổn thương não nặng, không đáp ứng điều trị.
Hơn 2 tháng qua, các bác sĩ Bệnh viện Sanpon hội chẩn với đồng nghiệp các bệnh viện Nhi Trung ương và Việt Đức nỗ lực điều trị.
Song do tình trạng quá nặng, bé đã tử vong vào tối ngày 12 tháng 3.
Không chỉ các bác sĩ bày tỏ niềm tiếc thương sau gần 2 tháng bé tích cực điều trị.
Mà chính người thân trong gia đình bé gái lúc này cũng đang đau đớn khi đứa cháu vô tội đã mất đi mạng sống chỉ vì người tình của mẹ nổi cơn ghen.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội cháu A đau buồn cho biết, hiện gia đình ông đang có mặt tại bệnh viện.
Điều mong ước lớn nhất của gia đình là bé Ngọc A tỉnh lại đã không trở thành hiện thực.
Ông Chức đau xót nói, cháu mất là nỗi đau, là tổn thất lớn của gia đình chúng tôi.
Giờ chúng tôi mong những chiếc đinh trong đầu cháu bé được bỏ ra ngoài để cháu không phải chịu thêm đau đớn nữa.
Trước đó vào chiều 17 tháng 1, Bệnh viện Thạch Thất đã tiếp nhận bé DNA nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Sau khi các bác sĩ tiếp nhận bệnh nhân, tiến hành đặt ống, chụp phim, đã phát hiện 9 chiếc đinh trên phim chụp có hình ảnh cản quang trên hộp sọ.
Trong quá trình kiểm tra thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Chẩn đoán ban đầu bị viêm màng não, có 9 chiếc đinh găm ở đầu khiến sưng tấy.
Ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam thời.
Hạn 4 tháng đối với Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992, trú tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Về tội giết người, Huyên được xác định là nghi phạm chính trong vụ việc bé A bị găm đinh vào đầu.
Nguyễn Trung Huyên chưa có tiền án tiền sự. Huyên sống độc lập từ khá lâu.
Trước khi có mối quan hệ tình cảm với mẹ cháu A, Huyền thuê nhà trọ ở nhiều nơi.
Khi bị triệu tập đến cơ quan công an, ban đầu Huyên loanh quanh phủ nhận việc liên quan đến những thương tích trên cơ thể bé gái 3 tuổi.
3 tháng trước khi vào Sanpon, bé nhập viện 4 lần do vết thương ở mũi, nuốt ba đinh vít, gãy tay và ngộ độc thuốc trừ sâu.
Trong đó lần nặng nhất liên quan thuốc sâu, bé hôn mê nằm viện nhiều ngày.
Về những thương tích bên ngoài hay những lần bé A nuốt phải dị vật, Huyên đổ lỗi cho bé gái.
Nói rằng cháu nghịch ngợm nên bị ngã và tự nuốt dị vật.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ cơ quan điều tra đã thu thập được, Nguyễn Trung Huyên đã buộc phải thừa nhận hành vi tàn ác.
Cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bắt Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi để làm rõ nghi vấn dùng đinh hành hạ bé, con riêng của người tình.
Dưới đây là hình ảnh Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, làm nghề thợ mộc, trú Thạch Thất, Hà Nội.
Được dẫn giải đến những địa điểm đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh.
Công an thành phố Hà Nội thông tin đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Trung Huyên theo điều 123 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 20 tháng 1.
Công an thành phố Hà Nội thông tin đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, làm nghề thợ mộc, trú Thạch Thất, Hà Nội.
Về hành vi giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự.
Ngay sau đây, chúng tôi xin được phép tiết lộ những hình ảnh đầu tiên về việc Huyên được dẫn giải đến những địa điểm.
Được coi là hiện trường vụ án khi Huyên đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh.
Nguyễn Trung Huyên là người tình của chị Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mẹ của cháu DNA.
Cháu bé bị chính cái đinh đóng ở đầu đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó, qua quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã dẫn giải Nguyễn Trung Huyên đến một số địa điểm.
Theo đó, Huyên được dẫn giải đến những địa điểm đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh trong vụ án này.
Theo lời khai ban đầu, Huyên đã từng nhiều lần tác động vật lý lên bé A kể từ khi bé gái đến ở cùng.
Vào khoảng tháng 10 năm 2021, Huyên được cho là mua hai gói thuốc diệt cỏ rồi pha vào chai nước ngọt.
Đem cho bé gái uống, khiến cho nạn nhân ngộ độc phải cấp.
Cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một tháng sau, nghi phạm nhét đinh vít vào miệng bé gái, lần đó chị Luyến phải đưa con gái đến bệnh viện huyện Thạch Thất để gắp dị vật ra ngoài.
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Huyên say rượu rồi tác động vật lý đến gãy tay của bé gái.
Gần đây nhất, vào sáng 17 tháng 1, Huyên ở nhà trọ với cháu A và tiếp tục thượng cẳng tay hạ cẳng chân với con gái riêng của người tình.
Cơ quan công an cũng điều tra việc Huyên đóng 9 chiếc đinh vào đầu bé A.
Sau đó, nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất trong tình trạng hôn mê co giật.
Khi thăm khám, bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé bị bó bột.
Quá trình chẩn đoán, bác sĩ nhận định bé bị viêm màng não nên chuyển bé lên bệnh viện Sanpon.
Quý vị và các bạn thân mến, các bà mẹ khi thấy bé gái VA thành phố Hồ Chí Minh tử vong vì bị mẹ kế vung đòn roi.
Thì bảo nhau con mình là của mình, không giao cho ai hết.
Nhưng vậy bé gái bị đinh găm thì sao?
Đứa trẻ đang sống cùng mẹ đó.
Vẫn bao nhiêu lần nhập viện vì quá khó giải thích.
Hôn mê vì thuốc trừ sâu, 3 tháng nhập viện 3 lần.
Vì sao đến giờ phải nằm đó ở trong trạng thái nguy kịch, tiên lượng tử vong cao vì chính chiếc đinh găm trong đầu?
Sao người tình của mẹ lại găm đinh vào đứa trẻ ngây thơ nhỏ bé vô tội?
Người mẹ vì sao không giải quyết vấn đề ngay khi lần đầu tiên con mình gặp chuyện?
Liệu người mẹ này biết nguyên nhân mà giấu hay chị ta hoàn toàn không tìm hiểu nguyên nhân?
Phải chăng người mẹ cũng đang phạm tội che giấu tội phạm?
Như ông Nguyễn Kim Trung Thái, bố đẻ của VA tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ trong vài tháng đã có tới hai việc đau lòng liên quan đến trẻ em man rợ xảy ra.
Mà hung thủ, nghi phạm, kẻ đồng lõa lại chính là người thân của trẻ.
Chưa bao giờ dư luận lại căm phẫn và bàng hoàng đến như thế.
Là một chuyên gia giáo dục, tiến sĩ Vũ Thu Hương, nguyên giảng viên khoa giáo dục tiểu học Đại học Sư phạm Hà Nội.
Đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Thật sự kinh hoàng, đó chính xác là cảm xúc của tiến sĩ Vũ Thu Hương lúc này.
Nữ tiến sĩ là người chia sẻ.
Điều đầu tiên tôi cảm thấy hoảng sợ khi đạo đức con người xuống cấp đến mức nghiêm trọng.
Trước vẫn có những kẻ vi phạm pháp luật, nhưng đến mức cầm thú kiểu này không có nhiều.
Nhưng chỉ trong có vài tháng mà nổi lên hai vụ án khủng khiếp này.
Thì đã đến lúc chúng ta phải xem lại đạo đức xã hội.
Chị cũng cho biết thêm về những điều đang trăn trở.
Điều thứ hai tôi thấy thật sự lo lắng.
Khi trẻ không được an toàn dù ngay trong cái nôi gia đình.
Nơi mà các con tưởng là có thể sống an vui nhất.
Vậy nhưng những vụ án lại liên tiếp xảy ra cho thấy cuộc sống của trẻ quá mong manh.
Điều thứ ba, có lẽ sự bỏ ngỏ, không quản lý giáo dục gia đình đã để lại hậu quả quá nặng nề.
Đáng sợ là những đứa trẻ lại trở thành nạn nhân của hành động vô tâm và ác độc.
Của người lớn cũng như nạn nhân của việc buông lỏng giám sát, giáo dục gia đình.
nữ tiến sĩ thắc mắc
Nữ tiến sĩ thắc mắc.
Tại sao chúng ta có đến một loạt các cơ quan bảo vệ trẻ em đặt ở các bộ ngành khác nhau?
Nhưng trẻ vẫn phải chịu những trận đòn roi dã man.
Phải chăng các cơ quan đó không hoạt động hiệu quả?
Trong khi ở nhiều quốc gia, dù chỉ có một ủy ban giám sát chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Nhưng hoạt động lại vô cùng hiệu quả.
Chỉ một cái tát của bố mẹ đặt lên má đứa trẻ, lập tức cảnh sát sẽ đến.
Và có thể đứa trẻ sẽ được đưa vào nơi chăm sóc bình an, còn cha mẹ bị pháp luật xử lý.
Có vẻ như nhiều cơ quan hoạt động không thể hiệu quả.
Như có một cơ quan duy nhất.
Nữ tiến sĩ chia sẻ.
Bản thân tôi có suy nghĩ rằng những cơ quan nói trên không có hoặc không được phép can thiệp vào giáo dục gia đình.
Nên họ đã bỏ mặc trẻ gặp nạn tại các gia đình bất an.
Theo tiến sĩ Vũ Thu Hương, giáo dục gia đình là một lĩnh vực vô cùng phức tạp.
Đòi hỏi sự nghiên cứu chuyên sâu và áp dụng hiệu quả.
Vậy nhưng, trong các cơ quan chăm sóc trẻ ở các bộ ngành.
Lại hoàn toàn không có trách nhiệm nghiên cứu và phổ biến kiến thức giáo dục trẻ trong gia đình.
Vậy nên, chị kiến nghị ngừng hoạt động toàn bộ các cơ quan chăm sóc trẻ đã làm việc không hiệu quả.
Và thành lập một vụ giáo dục gia đình.
Theo tiến sĩ, cơ quan này sẽ đảm nhận chức năng nghiên cứu phổ biến các phương pháp giáo dục trẻ trong gia đình.
Và giám sát mọi hoạt động của người lớn trong việc chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Trước những vụ việc tác động vật lý đến trẻ em trong thời gian qua, tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích thêm.
Trẻ dù có kỹ năng sống giỏi đến mấy thì sức vóc và hiểu biết cũng quá kém để tự lo cho bản thân.
Đặc biệt là ở các bé dưới tuổi lên 10, vì thế trẻ cần được bảo vệ tốt nhất từ phía cha mẹ.
Với những người làm cha làm mẹ đã có biểu hiện thiếu quan tâm đến trẻ, rất cần thiết có các điều luật nghiêm khắc.
Để xử lý và tách trẻ ra khỏi họ. Đồng thời chúng ta cũng cần phải có các địa chỉ an lành.
Và là môi trường giáo dục tốt nhất để chăm sóc cho các em không may có cha mẹ không đảm bảo trách nhiệm nuôi dưỡng.
Nói về chuyện phải chăng cần nâng cao hơn nữa công tác tuyên truyền đến người dân trong việc tố giác.
Các vụ việc làm nhục trẻ em.
Nữ tiến sĩ cho hay, với vụ án bé VA thì việc này còn có giá trị, nhưng bé DNA thì việc tố giác rất khó khăn.
Khi những kẻ thù ác có quá nhiều chiêu trò giấu kín. Ngoài ra, việc kẻ thù ác quá dữ tợn cũng khiến cho người xung quanh sợ hãi, không dám tố cáo.
Vì thế, chỉ khi có các cơ quan giám sát trẻ hoạt động hiệu quả, việc tố cáo mới có thể thực hiện được.
Khi đó họ chỉ cần gọi một cuộc điện thoại là có thể cứu một cuộc đời.
Nhưng khi chưa có một cơ quan như thế, họ.
Sẽ không biết phải làm gì dù phát hiện ra các hành vi tổn hại đến trẻ em.
Người thân cháu bé tiết lộ tình trạng hiện tại.
Quay lại vụ việc, là người trực tiếp chăm sóc bé gái trong bệnh viện.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội cháu bé luôn tự trách bản thân đã quá chủ quan để sự việc đau lòng xảy ra đối với cháu gái.
Ông Chức xót xa: Cháu từ hôm vào viện đến nay vẫn chưa tỉnh mà hoàn toàn thở máy.
Hy vọng lớn nhất bây giờ đối với tôi là cháu tôi tai qua nạn khỏi.
Còn nếu trường hợp cháu tôi không được làm người, tôi mong cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm đúng người đúng tội.
Đến thời điểm này, tôi không trách được con dâu, tôi trách bản thân mình hơn.
Tôi tiếc vì mình mất cảnh giác vì vài ba vụ vừa rồi, từ thuốc trừ sâu, nuốt đinh mà tôi không làm gì để cứu lấy cháu.
Tôi hỏi mẹ cháu bé thì mẹ cháu bảo cháu lên chỗ làm rồi tự nghịch.
Chứ tôi không thể ngờ là những chuyện xảy ra là do cố tình, để giờ cho tôi phải chịu đau đớn như vậy.
Anh Đỗ Hữu Toàn.
Tuổi, bác ruột của bé Ngọc A, cho biết anh nắm được thông qua báo chí, tuy nhiên cả hai vợ chồng đều không dám đọc hết.
Anh Toàn bức xúc.
Mình là người lớn mà đọc xong mình còn bủn rủn chân tay khi hành động nó dã man đến như vậy.
Gia đình tôi chỉ thắc mắc rằng tại sao một người mẹ khi chứng kiến con bị như thế thì lại có thể im được.
Bản thân L khi về làm dâu nhà tôi là một người rất ngoan, yêu thương chồng con.
Nhưng không hiểu lý do gì khi chuyện xảy ra với cháu tôi nhiều lần như vậy.
Mà là một người mẹ lại không có bất kỳ phản ứng gì.
Hiện phía gia đình, phía luật sư, cơ quan điều tra, viện kiểm sát, cơ quan pháp y đang có mặt tại bệnh viện Sanpon.
Để tiến hành các thủ tục giám định pháp y.
Trước thông tin này, rất đông cư dân mạng đã bày tỏ niềm tiếc thương tới số phận ngắn ngủi của bé gái 3 tuổi.
Phép màu đã không đến với con rồi, đau lòng quá, vĩnh biệt bé con, cầu cho con kiếp sau sẽ được an yên hạnh phúc.
Xin chia buồn với gia đình.
Mong luật sư và cộng sự sẽ đòi lại công bằng cho con để con được thanh thản nơi thiên đường.
Điều kỳ diệu đã không xảy ra, hy vọng pháp luật sớm được thực thi, kẻ ác phải chịu sự trừng phạt.
Như vậy, thực sự phép màu đã không xảy ra với bé gái tội nghiệp.
Hy vọng ở một kiếp khác, em sẽ được bố mẹ yêu thương che chở.
Xin cúi đầu vĩnh biệt và mong em ra đi thanh thản.
Kiếp sống này đã quá đủ đau đớn đối với một thiên thần bé nhỏ như em rồi.
những tin tức mất
Tức mới nhất về lễ tang bé gái và ngày đền tội của người cha dượng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.